Và để trao đổi, bàn luận và trải nghiệm về những chuyến hành trình ấy, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời.
Vâng, xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời đầu tiên, đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Âm nhạc Hà Nội Lân Cường.
Và vị khách mời thứ hai đó là nghệ sĩ nhân dân Lan Hương.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Và cũng nhân dịp năm mới thì thay mặt cho những người làm truyền hình nhân dân, xin được gửi lời chúc mừng năm mới an khang, thịnh vượng tới hai vị khách mời.
Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu cuộc trò chuyện.
Câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho nghệ sĩ nhân dân Lan Hương, đó là tôi được biết được rằng chị cũng đang sống trong một gia đình tứ đại đồng đường và bản thân chị là một người nghệ sĩ.
Vậy thì không biết là chị và cả những thành viên trong gia đình có quan điểm như thế nào về cái Tết đoàn viên?
Tôi nghĩ rằng đối với gia đình tôi thì cái Tết âm lịch.
Hay còn gọi là Tết cổ truyền của dân tộc, là một cái ngày trọng đại nhất, quan trọng nhất trong một năm.
Đó là thời khắc chuyển giao từ năm cũ sang năm mới.
Cái thời khắc để tất cả những thành viên trong gia đình được quây quần sum vầy bên nhau.
Cho nên là thường những cái ngày Tết trong gia đình nhà tôi vẫn giữ lại những cái tập tục cũ.
Trong năm Đinh Dậu 2017 này thì chúng ta mong muốn là đón một cái Tết ấm no hạnh phúc.
Nhưng có lẽ cũng không thể nào quên được.
Những cái Tết mà thời kỳ khó khăn.
Tôi đang muốn nói tới thời kỳ bao cấp.
Và đã là một người trải qua thời kỳ ấy không biết được rằng là.
Nhạc sĩ Lân Cường có cảm thấy bồi hồi khi nhớ lại những cái kỷ niệm khó quên hay không?
Bồi hồi lắm chứ.
Tại vì tôi không thể quên được những cái Tết thời bao cấp.
Tôi nhớ là thế này.
Tức là mỗi gia đình ấy được phân một cái gói quà Tết.
Ôi, còn thế thì trong đấy có cái gì?
Có một bao thuốc lá Tam Đảo này.
Một hộp mứt Tết này.
Một gói chè này.
Hai lạng miến này.
Một cái miếng Miếng bóng. Miếng bóng anh ạ.
Miếng bóng bì.
Đấy, bóng mì trong một cái gói.
Mà được phân phối.
Mỗi gia đình là một gói thôi.
Là túi hàng Tết đấy.
Gọi túi hàng Tết ấy.
Thế cho nên là còn bánh chưng thì anh em chúng tôi là hay đến cơ quan nấu chung với nhau.
Bằng cái thùng thùng phi xăng đó mà.
Quả đúng như là nhạc sĩ Lân Cường vừa mới nói thì có lẽ là dù Tết có khó khăn.
Nhưng mà ai nấy cũng đều cảm thấy rất là vui vẻ và ấm lòng.
Không biết là nghệ sĩ.
Nhân dân Lan Hương có muốn chia sẻ thêm về những cái Tết thời bao cấp mà mình đã từng trải qua không?
Tôi với anh Cường thì đúng là trải qua rất là nhiều những cái Tết thời bao cấp rồi.
Và đến bây giờ thì cái cảm giác của tôi vẫn không bao giờ quên được cái không khí.
Gọi là gói bánh chưng ngày Tết của những năm mà còn khó khăn.
Nhưng mà dù có khó khăn vất vả đến bao nhiêu để có được một tấm bánh chưng ngày Tết.
Thì ngày Tết của chúng tôi cũng rất là vui.
Bởi vì là chúng tôi có một cái thú.
Như không biết là anh Cường có nhớ không?
Tức là cứ đến mùng 1 Tết thì.
Thí dụ tôi sang nhà anh thì tôi lại nếm thử miếng bánh chưng nhà anh.
Thế rồi anh ấy sang nhà tôi thì anh lại nếm thử miếng bánh chưng nhà tôi.
Bởi vì nó rất là khó khăn.
Cái lượng thịt cũng có hạn.
Cái lượng gạo cũng có hạn.
Thế thì cái độ xanh cũng có hạn.
Thế thì mỗi nhà lại gói cái bánh chưng đấy theo cách của mình.
Và cái nêm nếm làm sao cho nó vừa miệng và nó có cái sự khác nhau.
Thế thì là chúng tôi được thưởng thức cái tài khéo léo của từng người nội trợ.
Tôi sang nhà anh Cường, tôi cũng nếm thử miếng mứt dừa, mứt bí của vợ anh làm.
Thí dụ như thế mà.
Và khi sang các nhà khác tôi cũng được nếm những cái sản phẩm mà do từng những người phụ nữ ở trong gia đình đó làm.
Thành ra nó có cái không khí rất là vui.
Và nó rất là ấm cúng.
Cũng thể hiện được cái sự khéo léo nữ công gia chánh của những người phụ nữ Việt.

Để sống trong những ký ức của Tết Hà Nội thời bao cấp.
Năm mới đã đến và Tết lại về trong từng ngôi nhà, từng con đường, từng góc phố.
Tết mang theo những dư vị rất riêng đối với người Hà Nội.
Đó là chút rét cuối của mùa đông.
Là những nỗi niềm của
Cảm xúc, của hoài niệm về tuổi thơ.
Mỗi chúng ta đang bao nhiêu tuổi là đã trải qua bấy nhiêu cái Tết.
Và mỗi dịp đón Tết này, ta lại nhớ về những cái Tết đã qua.
Tết trong niềm ký ức.
Tết của thời bao cấp trong mỗi người dân Hà Thành.
Tôi nhớ rất nhiều những cái kỷ niệm, những cái thời mà bao cấp.
Rồi những cái thời mà mình sống ở Hà Nội như thế nào.
Mà càng sống ở bên Pháp thì những ký ức khi mà gần Tết thì mình lại càng nhớ về những cái kỷ niệm.
Tết thời bao cấp thì nói chung là đó là những cái gì mà rất là khó quên đối với một giai đoạn lịch sử.
Và nhất là những người mà cao tuổi từng sống qua những cái giai đoạn thời kỳ đó.
Như một thói quen linh thiêng và bền vững.
Mỗi năm Tết đến, dù đang ở đâu làm gì, hầu như ai cũng mong muốn và cố gắng trở về để được đoàn tụ với gia đình.
Cũng như bao người Hà Nội khác.
Gia đình bà Nguyễn Thị Quý ở Hàng Bông tất bật chuẩn bị cho năm mới.
Bà đã có 67 năm sống trên con phố Hàng Bông này.
Năm nay gia đình bà có thêm niềm vui lớn.
Đó là sự trở về của cô em gái gần 20 năm sống xa quê hương.
Sự đoàn tụ này khiến Tết của gia đình bà mang một ý nghĩa trọn vẹn.
Sinh ra và lớn lên ở Hà Nội.
Nhà văn Nguyễn Ngọc Tiến.
Đã chứng kiến không biết bao nhiêu cái Tết.
Nhưng ông lại dành tình cảm đặc biệt của mình cho những cái Tết thời bao cấp.
Bởi theo như ông.
Thời bao cấp mọi thứ đều là theo tiêu chuẩn chế độ.
Ví dụ như là một tháng thì là được bao nhiêu lạng thịt.
Là bao nhiêu phiếu đậu rồi lít nước mắm vân vân.
Và ngày Tết thì người ta sẽ bán thêm cho là ô này là thêm mấy lạng thịt ô kia.
Mấy lạng chân giò hay là sườn.
Ngoài ra thì cái bìa Tết của mỗi gia đình.
Người ta sẽ bán cho một cái túi hàng Tết.
Trong cái túi hàng Tết đấy thì có này này.
Một gói nhỏ nhỏ này, hạt tiêu này.
Một gói mì chính này.
Rồi bóng này.
Rồi thì bánh đa nem này.
Một hộp mứt này.
Mấy gói kẹo này.
Thuốc lá này.
Hồi tôi đi xếp hàng từ sáng mà đến trưa.
May mắn lắm thì mua mang được một gói hàng Tết để gia đình.
Trong ký ức chung của người dân Hà Nội.
Tết hồi đó đơn sơ nhưng thân thương, ấm cúng vô cùng.
Nhất là những ngày chuẩn bị mua sắm cho ngày Tết.
Đấy mới đúng là Tết.
Bắt đầu từ 23 tháng Chạp.
Không khí xuân tràn ngập khắp 36 phố phường.
Người Hà Nội xuống đường bắt đầu mua sắm để chuẩn bị Tết.
Từ việc trong nhà.
Mỗi người bao giờ cũng đã có sẵn một hũ dưa, hũ cà.
Đến việc tới các cửa hàng tạp hóa, xếp hàng mua đồ Tết.
Đặc biệt với hoa chơi ngày Tết.
Hồi đó cả Hà Nội chỉ có một chợ hoa Hàng Lược.
Cuộc sống khi ấy dù còn nhiều khó khăn.
Nhưng nhà nào cũng sắm cành đào chơi Tết.
Chợ hoa Hàng Lược ngày xưa tại vì cả Hà Nội.
Chỉ có một chỗ đấy tập trung thôi.
Chứ không phải bây giờ.
Bây giờ nó rải rác ở nhiều nơi.
Thì đâm ra là nó cũng bị tản mạn đi.
Đấy, thì ngày xưa tất tần dồn về đấy.
Đâm ra là đông vui lắm.
Mà đúng nghĩa chợ hoa Tết.
Chủ yếu bồi dưỡng.
Hoa thược dược, hoa violet.
Hoa mõm chó.
Với hoa dơn.
Nhiều người mà không có điều kiện.
Thì họ mua một bó hoa.
Hồ đó một cái danh từ người ta dùng là hoa tạp.
Nghĩa là một tí hoa bướm, một tí đồng tiền.
Tí lây ơn tí thực dược.
Cũng cắm vào một cái lọ.
Tuy nhiên thì với người Việt Nam nói chung thì.
Hoa đào mới là quan trọng.
Bởi vì hoa đào là cái màu đỏ mang lại.
Người ta còn gọi là hỷ tín.
Thì mang lại một cái sự may mắn cho những người dân.
Cho nên là dù là đắt hay rẻ.
Thì cố mua lấy một cành đào.
Bánh trưng rất quan trọng đối với Tết thời bao cấp.
Là một món ăn ngon được chờ đón.
Và là chủ lực trong mấy ngày Tết.
Không có ai làm bánh chưng để bán.
Và một gia đình thì cũng không thể làm cả một nồi bánh chưng.
Vì vậy, thường là mấy gia đình chung nhau luộc một nồi bánh chưng.
Bánh nhà ai, nhà nấy gói.
Đánh dấu riêng.
Chiều 29 mang đến một nhà có sân.
Có một cái nồi to bắc bếp củi lên nấu.
Và thay nhau canh suốt đêm.
Đến sáng hôm sau thì chín.
Vì thế mà bận rộn nhất mấy ngày giáp Tết.
Là chuẩn bị gói bánh chưng.

từ hai năm là bắt đầu người ta dục dịch
Từ ngoài đường cho vào trong nhà.
Tức là nhà nhà là cứ coi như thay nhau.
Nhà nào cũng thế.
Tức là rửa lá, vo gạo đãi đỗ.
Thế xong rồi lại luộc bánh chưng mà cứ.

Qua.

vợ bạc tết tết là cái nơi
Bánh chưng ấy, vì nhà nào cũng luộc mà thơm ngát lên ấy.
Bánh chưng bây giờ thì là tràn lan rồi.
Thế nhưng mà cái thời xưa mà chỉ có Tết mới có bánh chưng thôi.
Còn ngày thường thì làm gì lấy đâu ra bánh chưng, không có bán như bây giờ.
Thế thì cho nên cái người ta Tết là người ta trông chờ vào cái nồi bánh chưng.
Ngày xưa chỉ có một hộp mứt thập cẩm, vài lạng đậu xanh để gói bánh chưng.
Có chăng thêm vài lạng thịt, một bánh pháo tép cũng thành Tết.
Trẻ con thì được diện những bộ quần áo mới, được lì xì, háo hức đón giao thừa trong tiếng pháo nổ đi đùng.
Cả Hà Nội tối 30 đổ về quanh Hồ Hoàn Kiếm là chỗ chơi duy nhất.
Pháo nổ dâm gian suốt từ 7-8 giờ tối.
Tiếng pháo nổ và mùi khói pháo.
Cùng với mùi hương là những cái tạo nên không khí đặc thù ngày Tết.
Cả một cái phố này nó có cái sắc pháo đỏ, màu hồng đấy, đẹp, vô cùng là đẹp.
Mà xong rồi cái hương ngày Tết ấy, nó quyện vào cái mùi của xác pháo.
Nó thơm một cách rất là đặc trưng, không thể nào đâu có được.
Đã gần 30 năm.
Kể từ khi đất nước đổi mới, thoát khỏi thời kỳ bao cấp với vô vàn những khó khăn thiếu thốn.
Những câu chuyện về xếp hàng mua đồ Tết đều trở thành quá vãng, thành kỷ niệm mang nhiều sắc thái.
Chua xót lẫn ngọt ngào, mừng vui hòa tiếc nuối trong ký ức của cả một thế hệ trải qua thời bao cấp.
Nhiều người vẫn nhớ và kể lại những câu chuyện đó với niềm hạnh phúc.
Vì trong sự khó khăn ấy.
Người ta nhận ra rằng chưa bao giờ cuộc sống lại âm ấp tình thương và tình nghĩa láng giềng, tinh thần đoàn kết như thế.
Để cùng nhau vượt qua tình cảnh gian khó chung của đất nước, của mỗi gia đình.
Thưa quý vị và thưa hai vị khách mời.
Tôi thực sự rất ấn tượng với một câu nói, đó là người ta thì có nhiều nơi để đi.
Nhưng mà lại chỉ có một chốn để về.
Đó chính là nhà.
Vâng, dường như là ước mong được trở về đoàn tụ và sum họp cùng với gia đình luôn thường trực trong mỗi người và càng thôi thúc mãnh liệt khi Tết đến xuân về.
ngay sau đây thì thúy quỳnh xin muốn mời hai vị khách mời cũng như quý vị khán giả hãy cùng đến với gia đình cụ ngô thế triện hiện sống ở phố phùng hưng hà nội để cảm nhận không khí tết đoàn viên của gia đình tứ đại đồng đường
thúy quỳnh xin mời hai vị khách mời cùng đến với gia đình cụ ngô thế triện hiện sống ở phố phùng hưng hà nội để cảm nhận không khí tết đoàn viên của gia đình tứ đại đồng đường
Bao năm nay, hơn 20 thành viên trong gia đình cụ Ngô Thế Triện sinh sống êm đềm trong một ngôi nhà trên phố Phùng Hưng, Hà Nội.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, dù xã hội thay đổi, nhiều trật tự đã đảo lộn, nhưng gia đình ông vẫn giữ nếp nhà xưa, xuất phát từ quan niệm cây có gốc, có rễ chắc chắn.
Cành và ngọn mới phát triển sum xuê.
Một trong những điểm nổi bật nhất của gia đình tứ đại đồng đường họ Ngô giúp họ có thể chung sống êm ấm, hòa thuận sum vầy dưới chung một nếp nhà.
Đó là cách lưu giữ, bảo tồn những giá trị quý giá của gia đình thông qua tranh ảnh.
Trong gia đình họ Ngu Thế, các thế hệ sau luôn có ý thức giữ gìn, bồi đắp những thành quả của thế hệ trước.
Ngôi nhà ở Phùng Hưng không chỉ là chứng nhân lịch sử, mà nơi đây còn ắp đầy kỷ vật của gia đình.
Từ những tấm ảnh đen trắng, hiện thân của một thời xa xưa quá vãng, cho tới những tấm ảnh màu của thời đại kỹ thuật số, đều được xếp ngay ngắn nâng niu như báu vật, ghi lại những khoảnh khắc đặc biệt, những thời khắc quan trọng trong gia đình họ Ngu Thế.
Điều quan trọng nhất vẫn là một cái truyền thống trong gia đình.
Từ đời cụ rồi đến đời ông, người trên là bao giờ cũng bảo ban người dưới và người dưới thì nghe lời người trên.
Một cái truyền thống này nó thành một cái nề nếp trong gia đình chúng tôi rồi.
Thì đối với các thế hệ đi sau, những cái ảnh này nó có một sức hút lắm, tức là tự nhiên các cháu nó cũng không biết đâu.
Nhưng mà đến khi mình giở album cho các cháu xem thì các cháu rất là thích.
Và cũng hỏi thăm, hỏi ông bà là người này.
Người kia hay là cụ như thế nào.
Rồi là trong ảnh thì chúng con ở đâu, chúng con như thế nào đấy.
Tức là nó có một cái sức hút rất tự nhiên.
Và đó cũng là một cái, có lẽ là một cái yếu tố rất là cơ bản để cái sự lưu giữ đó nó giúp cho truyền lại cho các cháu.
Nó hiểu biết được về tất cả những cái hoạt động của họ hàng từ trước đến nay và nhất là những cái người đi trước.
như nét nhạc
như nét nhạc
Nếp sống hàng chục năm nay, mỗi dịp Tết đến xuân về, thường vào ngày 25 Tết.
Các con cháu cụ Triện lại gác công việc sang một bên để cùng về viếng thăm mộ phần tiên tổ và những người đã khuất của gia.
Mỗi người một chân một tay cùng tham gia vào việc dọn dẹp cỏ dại, phát quang bờ bụi xung quanh mộ.
đồng thời những người lớn tuổi trong gia đình thường đại diện đứng ra khấn vái để mời tổ tiên về ăn tết với con cháu trong nhà
những người lớn tuổi trong gia đình thường đại diện đứng ra khấn vái để mời tổ tiên về ăn tết với con cháu trong nhà

Nề nếp truyền thống của gia đình.
Nâng cao ý thức uống nước nhớ nguồn, trách nhiệm của mỗi thành viên trong gia đình.
Nếp nhà lặng lẽ và bền bỉ được lưu giữ và truyền thụ.
Thấm nhuần qua từng thế hệ bằng cách đó.
Gia đình mà có được 4 thế hệ cùng chung sống và hòa thuận.
Là một cái điều hiếm và cái đấy nó làm cho tôi cảm thấy rất là tự hào.
Cái điều đầu tiên xuất phát từ cái nề nếp và cái gia phong của gia đình.
Thì khi mà con cháu được sinh ra trong một gia đình như thế.
Thì tự nhiên là trong tư tưởng là cũng đã thấm nhuần những cái quy tắc ứng xử.
Những cái nề nếp sinh hoạt và tác phong của cha ông để lại.
Và tự nhiên nó cứ thấm nhuần vào trong, nó nằm sẵn trong tư tưởng rồi.
Thế và cứ thế là nó phát huy ra thôi.
Cận Tết, con cháu cụ Triện lại cùng nhau lau dọn, sửa sang.
Bày biện bàn thờ gia tiên bởi các thành viên trong gia đình đều tâm niệm.
Giữ gìn bàn thờ gia tiên sạch sẽ là cách thể hiện lòng tôn kính với tổ tiên và người đã khuất.
Những ngón tay tỉ mỉ lau sạch bụi bám thời gian, cẩn trọng nâng niu.
Lựa chọn những thức quả đúng điệu hồn, điệu túy của người Việt.
Cốt sao nơi thờ cúng gia tiên vừa giản dị vừa trang trọng.
Khi con, cháu, chắt tụ tập đông đủ sẽ cùng nhau nghiêm cẩn đứng trước bàn thờ gia tiên.
Thắp nén hương trầm, mời các cụ về ăn Tết. Đồng thời cúi đầu kính báo về một năm đã qua và gửi gắm những ước vọng, những dự định kế hoạch trong năm mới.
Thời khắc này, thời gian như ngừng lại. Thông qua khói hương bảng làng, người đang sống của thế giới hiện hữu trò chuyện tâm tình cùng người quá cố.
Âm dương, cổ kim chưa bao giờ gần gũi ở một cự ly gần như thế.
Vào cái thời điểm như hiện nay thì một gia đình sống có bốn thế hệ như thế này là cũng rất là hiếm.
Nhưng mà thực sự là gia đình nhà mình là vẫn duy trì và phát huy được cái tình cảm.
Mình cũng có thể hiểu thêm được cuộc sống của cụ, của ông bà cũng như của gia đình trước khi mình sinh sống tại đây.
Mình cảm thấy là rất là vui, rất là hạnh phúc.
Trong những ngày Tết, con trưởng, cháu đích tôn, chắt đích tôn cùng tụ họp dưới mái nhà, cùng uống trà, trò chuyện, ôn lại kỷ niệm xưa.
Một trong những tục lệ không thể không nhắc tới trong ngày Tết chính là mừng tuổi đầu năm.
Những bao lì xì đỏ may mắn được con cháu trang trọng biếu cụ Triện với lời chúc sức khỏe vững bền.
Nhưng ngày Tết háo hức nhất phải kể tới đám trẻ con.
Chúng ngoan ngoãn xếp hàng, khoanh tay cúi đầu mỗi khi được người lớn lì xì đầu năm mới, với lời nhắn nhủ học giỏi, ngoan ngoãn, vâng lời ông bà cha mẹ.
Những khoảnh khắc gia đình quây quần bên nhau, ngọt ngào ấm cúng, rộn rã tiếng cười ấy đã trở thành kỷ niệm, thành nếp nhà.

May mắn. Hình vẽ con gà xuất hiện trong hầu hết tất cả các dòng tranh dân gian.
Khi thì được vẽ như thể một nhân vật chính trong bức tranh độc lập.
Khi lại đi kèm những hình ảnh thanh bình trốn chân quê.
Trong từng nét vẽ có cả giá trị nhân văn, hồn nhiên, giản dị, không hào nhoáng, không quá trau chuốt.
Nhưng thật gần gũi với cuộc sống.
Nó hiện lên trong một vẻ đẹp thật là rực rỡ.
Cái màu đỏ, một cái mỏ màu màu ngà, một cái cựa đầy khỏe mạnh.
Một cái đuôi thật lộng lẫy, một đôi cánh thật lớn.
Và cái dáng của con gà cũng vậy.
Trong cái thế vươn để gáy, để cất tiếng.
Và lúc nào nó cũng biểu hiện một sự mạnh mẽ, sự đẹp đẽ.
Và một cái gì đó thật đầy hứa hẹn.
Cho một sự ấm áp và cho một sự sáng sủa.
Con gà không khó, nhưng để lột tả đầy đủ thần thái của con vật này.
Lại chẳng dễ dàng gì.
Nó đòi hỏi người vẽ không chỉ dùng trí tưởng tượng và ký ức về hình ảnh.
Mà còn phải tìm kiếm tư liệu để minh họa sao cho sinh động nhất.
Mỗi giống gà lại chia làm những đối tượng hội họa khác nhau.
Gà trống diêm dúa, hùng dũng.
Gà mái nhu mì, tần tảo.
Và đám gà con theo mẹ kiếm mồi cũng có hình dáng và màu sắc khác biệt.
Tất cả những yếu tố này.
Là chất liệu giúp người họa sĩ những gợi ý cho tác phẩm của mình. Thường là cụ vẽ theo một cái hồn cốt của bức tranh. Vẽ làm sao mà để cho.
Người cảm nhận được, nhìn cái nó thôi, mặc dù những đường nét hơi khác, không giống hẳn con gà, không chi tiết đúng bằng con gà, nhưng khi người ta chiêm ngưỡng, người ta cảm nhận, người ta nhìn đó là con gà.
Nó tạo ra một cái uy, cái hồn cốt đó thì cái đó nó là có cái giá trị. Ngoài các bức vẽ truyền thống, tranh Tết đề tài con gà thêm phần độc đáo với những sáng tạo rất riêng của người nghệ sĩ.
Tôi thì tôi lại thiên về cái vẽ gà theo cái hình thái gà.
Tôi không nặng về tạ.
Tôi vẽ theo một cái thực sự là phóng khoáng.
Cái việc vẽ của tôi thì nó cũng là do ý thích.
Chứ tôi cũng không cố được.
Là phải hôm nay bắt phải vẽ con gà.
Nhưng năm nay tôi thấy rất là vui.
Cho nên là và tôi vẽ cái con gà là hình tướng là gà chọi.
Ngày xuân, cảnh vật hồi sinh sau mùa đông rét giá.
Cây cối đâm chồi nảy lộc.
Mọi người tin rằng việc tốt hay xấu xảy ra ở ngày Tết.
Sẽ có ảnh hưởng cả năm.
Cho nên được một lời chúc.
Hay có một hình ảnh tươi vui trong những ngày xuân.
Đều rất có ý nghĩa.
Chính vì lẽ đó.
Hình ảnh những bức tranh thấm đượm hồn Việt.

được treo ở vị trí trang trọng
Hài hòa trong căn phòng ấm cúng.
Như một món gia vị không thể thiếu.
Của những ngày đoàn viên.
Thưa quý vị.
Mùa xuân, mùa của những lộc non xanh biếc.
Đó cũng là mùa của yêu thương.
Của niềm hy vọng và cả những ước mơ.
Với mong muốn đem đến những giá trị tinh thần.
Cho cả gia đình trong năm mới.
Nhưng ở mỗi địa phương, mỗi vùng miền.
Lại có những nghi thức cầu an.
Vâng, đầu tiên tôi xin được hỏi nghệ sĩ nhân dân Lan Hương.
Không biết là chị cùng với thành viên trong gia đình.
Thì hay có những hoạt động gì để cầu an trong năm mới?
Thường thì trong năm mới.
Cái hoạt động cầu an đầu tiên.
Trân trọng sửa soạn.
Cúng lễ tổ tiên.
Gia tiên trong gia đình.
Điều thứ hai nữa là đi chùa.
Và điều thứ ba nữa là đem lại.
Những cái niềm vui, những cái lời chúc tốt đẹp nhất.
Cho tất cả những người.
Đầu năm, trong những cái ngày đầu năm mới.
Như ngày mùng 1, mùng 2 Tết.
Là dành những cái lời chúc tốt đẹp nhất.
Đến với người thân của mình.
Đến những người thậm chí như là.
Cái xóm mà tôi đang ở là bà con sống rất lâu rồi.
Thì đi ngoài đường gặp nhau.
Cũng chúc mừng năm mới.
Chúc ông bà mạnh khỏe.
Đôi khi họ không phải là người thân của mình.
Nhưng mà vẫn cứ dành cho nhau.
Những lời chúc tốt đẹp nhất.
Tôi nghĩ đấy là.
Nghi thức cầu an mà tôi.
Tôi cho rằng là rất là đáng trân trọng.
Xin hỏi nhạc sĩ Lân Cường là xuất phát từ đâu?
Thì người Việt Nam lại có.
Nghi thức cầu an trong năm mới.
Thật ra cái năm mới nó là một cái năm chuyển giao.
Giữa cái năm mới và cái năm cũ.
Cho nên là.
Chính cái thời gian đó là cái thời gian mà.
Người ta muốn là được thành đạt hơn.
Về sức khỏe.
Cũng mong muốn là sẽ tốt hơn những cái năm trước.
Cho người ta cầu cầu ăn.
Ngay tôi làm cái.
Nhục thân ở cái chùa Đậu đấy.
Thì thấy người ta quan niệm cái chùa Đậu là đậu đạt mà.
Thì cứ sáng mùng 1 nào là gia đình chúng tôi cũng đi xuống đó.
Thì thấy rất nhiều người ta.
Người ta đến.
Người ta cầu.
Cầu mong cho cái năm mới.
Tất cả mọi thứ.
không phải chỉ có dương chùa đậu
Những cái chùa khác.
Tôi thấy những thành hình như nó thành một cái.
Cái phong tục.
Ở miền Nam tôi không rõ lắm.
Như miền Bắc ấy.
Hầu như là ngày Tết.
Gia đình nào người ta cũng bố trí.
Để đến một cái chùa nào đó.
Để ta mong.
Ước cầu xin được.
những cái chùa đậu
Cho tốt lành cho năm sau.
Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Không phải đi lễ chùa.
Đồng bào dân tộc Thái ở Tây Bắc.
Có nghi thức cầu an hết sức độc đáo.
Ngay sau đây thì xin mời quý vị khán giả.
Đến với vùng Mường Lò.
Ở Yên Bái.
Để tìm hiểu về nghi thức cầu an.
Buộc chỉ cổ tay.
Rất độc đáo của người Thái nơi đây.
đến với mường lò yên bái
Nơi đây. Đến với Mường Lò Yên Bái, nơi được xem là mảnh đất thiêng.
Của người Thái Tây Bắc.
Trong những ngày đầu xuân năm mới.
Ta sẽ được đắm mình trong những điệu múa xòe.
Được ngất ngây say.
Với men rượu thấm đẫm hồn núi rừng.
Và đặc biệt.
Được tham dự lễ buộc chỉ cổ tay.
Một nghi thức cầu an của người Thái.
Người Thái quan niệm rằng.
Đàn ông Thái có 7 vía.
Còn đàn bà Thái có 9 vía.
Và hồn vía của người.
Luôn gắn bó với thân xác.
Bắt đầu từ lúc sinh ra.
Cho đến khi trở về cõi vĩnh hằng.
Nếu hồn vía lìa khỏi thân xác.
Hay đi lạc.
Thì sẽ chết.
Hoặc bị ốm đau bệnh tật.
Không gặp may mắn trong cuộc sống.
Có lẽ xuất phát từ quan niệm đó.
Mà tục buộc chỉ cổ tay ra đời.
Với mục đích giữ vía cầu an. Buộc chỉ cổ tay là một cái sự gắn kết, tức là tôi với anh là có một cái giao ước rồi nhé, buộc vào buộc tay rồi thì là người của tôi.
Dụ như là đôi vợ chồng trẻ.
Cũng phải buộc chỉ cổ tay.
Cái thứ hai là khi trẻ mới sinh ra.
Khoảng được 3 tháng.
Người ta đặt tuổi mà.
Lễ đặt tên ấy.
Thì người ta cũng phải buộc chỉ cổ tay.
Bởi vì từ đây trở đi.
Sẽ là người con của cha.
Của mẹ của ông.
Đây là cái ý nghĩa thứ hai.
Và ý nghĩa thứ ba.
Là bạn bè.
Người ta quý nhau.
Đến từ Than Uyên.
Từ Sơn La.
Từ Lai Châu.
Đến thăm tôi.
Là quen thân chẳng hạn.
Mới quen không thôi.
Thì chưa thật thân nhau lắm đâu.
Thì bây giờ thì tôi với anh.
Kết nghĩa với nhau là anh em họ hàng.
Coi như là máu.
Như nhau cả.
Thế là buộc chỉ cổ tay.
Hứa hẹn với nhau.
Và cái người già.
Thì con cháu muốn cho bà.
Hoặc là ông sống lâu.
Thì không muốn cho ông.
Bà thì giờ chúng con.
Thì chúng cháu.
Các con mới tổ chức.
Một cái lễ.
Buộc chỉ cổ tay.
Tức là ý là buộc lại.
Không cho bà đi sớm.
Ông đi sớm.
Quê ok.
Với người Thái đen.
Chỉ dùng để buộc cổ tay.
Gồm có ba màu.
Và màu vàng.
Màu đen là để khẳng định mình.
Chính là một người con.
Của dân tộc Thái Đen.
Màu đỏ tượng trưng cho máu.
Còn màu vàng.
Là màu của đất.
Của sự ấm no hạnh phúc.
Và trước khi làm lễ cúng vía.
Với nghi thức buộc chỉ cổ tay.
Những sợi chỉ này.
Sẽ được một người phụ nữ.
Khéo léo bện lại.
Sao cho thật đẹp.
và chắc chắn.
Tùy từng trường hợp.
Mà người Thái.
Cũng có thể chọn.
Một trong ba màu chì.
Để buộc cổ tay.
Với những lời cầu chúc khác nhau.
Tại sao người ta có ba cái sợi kia?
Đấy là thể hiện một cái sự quấn quýt.
Bởi vì có rất là nhiều người bảo vệ anh.
Nó thể hiện cho cả cái.
Cái tôi nói nhá.
Kể cả gia đình này.
Và cả người ngoài.
Người ta cũng đến.
Người ta mừng anh.
Người ta buộc chỉ của ta.
Anh tôi muốn anh cho sống thọ sống lâu.
Bà Lò Thị Pong.
Được gia đình tổ chức lễ cúng vía.
Buộc chỉ cổ tay.
Để cầu mong một năm mới.
Được mạnh khỏe, bình an.
Sống lâu cùng con cái.
Theo phong tục.
Nghi lễ phải được tiến hành.
Ở nơi trang trọng nhất trong nhà.
Và do một thầy mo.
Chủ trì mọi nghi lễ.
Và để chuẩn bị cho lễ buộc chỉ cổ tay.
Gia chủ thường làm một mâm cúng.
Gồm chỉ buộc cổ tay.
Và tất cả các bộ phận đầy đủ.
Của một con lợn.
Khi nghi lễ kết thúc.
Thầy Mo cùng những người tham dự.
Sẽ lấy từng sợi chỉ.
Buộc vào cổ tay gia chủ cầu bình an.
Và theo quan niệm của người Thái.
Để những lời cầu chúc có hiệu nghiệm.
Trong ít nhất 3 ngày.
Người được buộc phải để sợi chỉ trên tay.
Không được tháo ra.
Vì bất cứ lý do nào.
Hy vọng năm mới thì.
Ông bà rất khỏe.
Vì được các con, các cháu và anh em.
Cần sa đến.
Chúc mừng buộc cổ tay cho.
Thì rất là mừng lắm.
Khỏe, rất phấn khởi.
Tục buộc chỉ cổ tay của người Thái.
Không chỉ mang ý nghĩa cầu bình an.
Mà còn thể hiện sự thân thiện.
Vậy nên khi bạn bè.
người thái cũng có thể nhận được
Người Thái cũng dùng chỉ buộc cổ tay.
Để kết tình thân ái.
Đồng thời cầu chúc cho khách đến với bản.
Vui vẻ, khỏe mạnh.
Vượt qua được mọi gian lao trở ngại.
Và đặc biệt.
Với các em bé thì người Thái.
Quan niệm là trẻ nhỏ mới sinh thường yếu bóng vía.
Khi đó người lớn trong gia đình.
Sẽ làm lễ buộc chỉ cổ tay.
Để cầu chúc cho trẻ hay ăn.
Chóng lớn và ngoan ngoãn.
Có lẽ xuất phát từ cuộc sống đời thường.
Trong lao động và sản xuất.
Mà con người phải gồng mình.
Chống chọi với quy luật sinh tồn của tự nhiên.
Vậy nên tục buộc chỉ cổ tay.
Của người Thái.
Không chỉ giúp cho đồng bào nơi đây.
Vững tin hơn trong đời sống tinh thần.
Mà còn thể hiện sự thân thiện, hiếu khách.
Một nét văn hóa đặc trưng của người Thái.
Thưa quý vị khán giả.
Với chuyến đi đến huyện Bảo Lâm của tỉnh Cao Bằng.
Để lắng nghe tiếng khèn xuân của người Mông nơi đây.
Trước khi bắt đầu cuộc hành trình.
Thì tôi muốn hỏi nghệ sĩ nhân dân Lan Hương.
Không biết được rằng là đã bao giờ chị nghe thấy tiếng khèn Mông chưa?
Và cảm xúc của chị như thế nào?
Tôi đã làm nghề gần 40 năm.
Cũng có nhiều chuyến công tác.
Lên miền núi phía Bắc.
Tôi đã từng được nghe.
Và chỉ cần nghe cái tiếng khèn Mông cất lên ấy.
Thì cái cảm giác đầu tiên của tôi.
Đấy là nhớ tới các phiên chợ vùng cao.
Của đồng bào các dân tộc miền núi phía Bắc.
Và cái tiếng khèn Mông ấy.
Nó tạo cho tôi cái cảm giác bình yên.
Và nó đem đến cái cảm giác đầu tiên.
Đó là về tình yêu.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Thưa quý vị.
Và các bạn, ngay bây giờ.
Thì chúng ta hãy cùng đến với phóng sự.
Tiếng khen Mông ngày xuân.
Mùa xuân về với xã Thạch Lâm.
Huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Muộn hơn so với mọi năm.
Tháng chạp rồi.
Mà người ta còn chưa cảm thấy.
Cái rét tê rét tái.
Cứa trên da thịt như nó vẫn từng.
Rõ ràng là Tết vẫn đang đến rất gần.
Với mỗi gia đình người Mông.
Ở cái xã nhỏ.
Nằm khá xa thị trấn này.
Nhà ông trưởng bản Hoàng Văn Dỉa.
Tổ chức cúng năm mới.
Xã nghèo nhất huyện.
Nhà trưởng bản cũng nghèo.
Nên thức cúng đạm bạc.
Chẳng có gì để gọi là mâm cao cỗ đầy.
Có chăng chỉ là tấm lòng thành kính.
Của con cháu dâng lên ông bà tổ tiên.
Như người Mông từ bao đời nay vẫn vậy.
Như thông lệ.
Việc đầu tiên.
mà ông Hoàng Văn Dỉa phải làm.
Để chuẩn bị cho lễ cúng năm mới.
Là dọn dẹp bàn thờ.
Lớp giấy cũ trên bàn thờ bị gỡ xuống.
Lớp giấy mới được dán lên.
Ông lấy ghế ngồi ở ngay cửa chính.
Của ngôi nhà.
Mặt hướng vào trong.
Với một giá ngô đã tách hạt trên tay.
Vừa liên tục xoa ngô trong giá.
Ông vừa đều đều cất tiếng đọc.
Một bài khấn cổ của người Mông.
Nội dung bài khấn.
Là lời thỉnh cầu của con người.
Tới các vị thần rừng.
Các ma bản ma nhà.
Và các đấng bậc tổ tiên của người Mông.
Từ nhiều đời trước.
Rằng năm cũ sắp qua.
Năm mới đang tới.
Các vị hãy giúp cho gia chủ.
Có được một năm mạnh khỏe sung túc.
Đi dãy đi rừng không gặp tai ương.
Vật nuôi và cây trồng.
Luôn luôn tươi tốt.
Bài khấn đã cùng ông Rỉa.
Đi qua tất cả các nghi thức.
Trong lễ cúng năm mới.
Theo truyền thống của người Mông.
Ở Bảo Lâm, Cao Bằng.
Với nhiều gia đình người Mông khác.
Ở đây cũng vậy.
Lễ cúng ấy.
Chính là một báo hiệu.
Cho xuân về Tết đến.
Hàng năm thì gia đình tôi vẫn làm như vậy.
Vẫn duy trì theo cái phong tục của người Mông.
Đặc biệt là cái dòng họ của tôi là như vậy.
Hàng năm là phải có thờ cúng tổ tiên.
Rồi là Ngội Hồn.
Mùa xuân cũng là mùa bừng thức của vạn vật.
Sau cả một mùa đông rét mướt kéo dài.
Gặp Tết nông nhàn.
Thanh niên nam nữ người Mông.
Ở xã Thạch Lâm, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Vẫn thường hẹn nhau.
Đến một thửa ruộng vừa mới gặt xong.
Để chơi ném còn.
Trò chơi khá đơn giản.
Bên nam bên nữ.
Đứng thành hai hàng đối diện nhau.
Những quả còn có dây tua dài.
Nhiều màu sặc sỡ.
Được ném qua ném lại.
Trong tiếng hát tiếng cười vui vẻ.
Mục đích của trò chơi ném còn.
Vốn không phải là để thể hiện kỹ năng của người chơi.
Mà chỉ cốt để tạo ra một không gian.
Cho nam nữ giao lưu tìm hiểu nhau.
Ai thích ai.
Thì sẽ tung còn nhiều cho người ấy.
Thay cho lời muốn nói.
Sau đó mới tách thành những đôi.
Những cặp riêng.
Khi tham gia trò chơi ném còn.
Các thiếu nữ.
Ai cũng chọn lấy cho mình.
Một bộ trang phục.
Mà họ thấy là đẹp mắt nhất.
Ưng ý nhất.
Ai cũng muốn.
Mình sẽ là người nổi bật giữa đám đông.
Ai cũng mong muốn.
Tìm được một chàng trai xứng đáng với mình.
Trong hội ném còn.
Đối với xã Thạch Lâm thì.
Một xã là đa số là dân tộc Mông.
Chúng tôi ở đây hàng năm được.
Sự chỉ đạo của Đảng ủy.
Ủy ban hàng năm.
Đều là xây dựng kế hoạch.
Tổ chức lễ hội đón xuân mới.
Cho đồng bào các dân tộc.
Xã Thạch Lâm.
Đặc biệt là giáo duyên.
Và lễ hội chọi bò.
Thường thường là hàng năm ấy.
chính quyền địa phương ở đây
Đều tổ chức cho các xóm.
Xuống xã để giao lưu.
Vào mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
đây là phong trào của đồng bào

Trong không khí vui xuân đón Tết.
Của thanh niên nam nữ người Mông.
Ở Thạch Lâm, Bảo Lâm, Cao Bằng.
Từ vài năm nay.
Tiếng khen của chàng trai Hoàng Văn Đô.
Đã trở thành một điểm nhấn không thể thiếu.
Hoàng Văn Đô thổi kèn hay.
Múa khen giỏi.
Nhưng đặc sắc nhất.
Là Đô có thể vừa múa khen.
vừa đi trên dây.
Đây là một kỹ năng.
Mà ngoài yếu tố tự nhiên vốn có.
Đô đã phải bỏ ra rất nhiều thời gian.
Để luyện tập thì mới làm được.
Với tiết mục này.
Đô đã tham gia nhiều hội diễn văn nghệ.
Quần chúng cấp huyện, cấp tỉnh.
thậm chí cấp quốc gia.
Và đoạt nhiều giải cao.
Còn với Thạch Lâm xã nhà.
Thì màn múa khen trên dây của Đô.
Chính là một trong những hoạt động.
Khiến bà con người Mông thích thú nhất.
Tiếng khen và bước múa của Đô.
Làm cho khán giả.
Được trở lại với quá khứ xa xưa.
Của người Mông.
Thời mà những thầy khen giỏi.
Thường lấy múa khèn trên dây.
Như một hành vi mô phỏng việc.
Người Mông khi đi rừng.
Luôn phải vượt qua thác ca suối sâu.
Bằng những thân cây bắc ngang.
Trên những sợi dây mây lắc lèo. 2006.
Tôi cũng được tham gia.
Hội thi dân tộc Mông toàn quốc.
Lần thứ hai tại Mộc Châu Sơn La thì cũng rất.
Giật được giải A.
Ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Từ đợt đấy về là 2007.
Và trong những năm tiếp theo thì.
Tôi cũng đã tiếp tục tham gia.
Những cái phong trào.
Hội thi hát dân ca Giao Duyên.
Của các tổ chức.
Tới các huyện trong tỉnh Cao Bằng.
Vào đầu xuân.
Với cái khen này thì.
Cũng là một dịp.
Để giao lưu.
Xong là cũng.
Duy trì và phát huy về cái bản sắc văn hóa.
Của dân tộc Mông.
Một mùa xuân nữa lại đang về.
Trên đất Thạch Lâm, Bảo Lâm, Cao Bằng.
Với thời tiết hơi bất thường.
Nhưng vẫn cứ là xuân.
Vẫn khiến lòng người Mông.
Nơi xóm núi miền biên ải.
thêm dạo dực phấn chấn.
Vẫn khiến tiếng khèn Mông.
Bên bờ suối.
Thêm xéo sắt ngọt ngào.
Năm cũ đang qua.
Năm mới sắp đến.
Tiếng khen giúp cho người ta.
Lưu luyến nhiều hơn.
Với quá khứ.
Và những giá trị.
Đã trở thành truyền thống.
Nhưng tiếng khen.
Cũng khiến người ta.
Như được tin tưởng nhiều hơn.
Vào hiện tại và tương lai.
Thời gian là một dòng trôi chảy không ngừng.
Đông qua thì xuân đến.
Tự nhiên như bầu trời và mặt đất.
Ngọn núi và những áng mây.
Sông suối và cây cỏ.
Dẫu sao đi nữa.
Cuộc sống vẫn luôn ở phía trước.
Tết đến thì ai cũng rất là vui.
Đặc biệt là trẻ con trong nhà.
Chúng háo hức vô cùng.
Nào là áo mới này.
Rồi nghĩ đến chuyện.
Sẽ được nhận tiền lì xì.
Nhưng mà đối với những người phụ nữ.
Với các bà, các mẹ.
Thì có lẽ là lo toan.
Và tất bật hơn cả ngày thường.
Vậy không biết được rằng.
Đối với chị Lan Hương.
Thì ý nghĩa của mâm cỗ ngày Tết như thế nào?
Cái việc mà chuẩn bị cho những mâm cỗ Tết.
Là cũng rất là quan trọng.
Và thực sự.
Từ khi tôi còn bé.
Nếu tôi nhớ không lầm.
Thì khoảng 6 tuổi.
Là tôi đã bắt đầu được phụ giúp mẹ.
Những cái việc như thế.
Và cái đó nó đã ăn sâu vào.
Trong cái tiềm thức.
Và dần dần.
Đến các cái thế hệ sau.
Ví dụ như tôi cũng mới.
Có con dâu thôi.
Nhưng mà bắt đầu từ năm ngoái.
Khi mà cháu.
Về làm dâu.
Thì 7 giờ sáng.
Mùng 1 Tết.
Cũng đã thấy chạy phi xuống bếp.
Xong bảo là.
Ô, thế sao con dậy sớm thế?
Mẹ mẹ có gì không để con làm hộ.
Bạn cũng đã có ý thức được.
Ngay cái việc là sáng.
Mùng 1 Tết.
Là dậy chuẩn bị mâm cơm.
Cùng với mẹ và bà.
Đấy là những cái tín hiệu.
Rất là đáng mừng.
Và thực sự tôi nghĩ rằng.
Những cái giá trị truyền thống.
Nó sẽ tồn tại mãi.
Vậy chị có thể chia sẻ một chút.
Về việc mình chuẩn bị như thế nào.
Cho mâm cỗ Tết của gia đình.
Bởi vì là.
Rõ ràng là.
Ở mỗi một vùng miền.
Thì mâm cỗ Tết.
Có lẽ có một đôi chút khác nhau.
Mỗi vùng miền.
Họ đều có những cái phong tục riêng.
Nhưng ở Hà Nội chúng tôi.
Thì thường là.
Cái mâm cỗ Tết.
Bao giờ cũng có.
Có bánh chưng.
Có bát canh bóng.
Có bát canh măng.
Trên mâm cơm.
Thì bao giờ cũng có.
Có một đĩa rán.
Đôi khi là.
Có những cái giò.
Mà mình tự trong gia đình gói.
Ví dụ như là.
Giò thủ đó.
Thế rồi.
Thịt bò kho.
Có rất nhiều những cái sản vật.
Sở dĩ tại sao?
Có những cái sản vật đó.
Làm là bởi vì.
Các cụ ngày xưa cũng đã.
Dường như cũng đã tính.
Trước đây thì không có tủ lạnh.
Có những cái món.
Mà nếu như.
Ở Hà Nội.
Khi cái thời tiết nó lạnh.
Để được rất lâu.
Ví dụ như là cá kho.
Nhạc sĩ Lân Cường.
Không biết là.
Ở nhà thì ông có phụ giúp.
Người phụ nữ của mình.
Gói những chiếc bánh chưng không ạ?
Thì theo tôi nghĩ.
Người ta vẫn nghĩ là.
Công việc của phụ nữ.
Tôi cũng không nghĩ như thế đâu.
Tôi nghĩ là phải.
Nếu công việc thôi.
Ngay như cái tôi.
Bản thân tôi thì.
Khi mới lấy vợ.
Vẫn đi chợ.
Vũ công nó hay lắm.
Nó như một nghệ thuật.
Tôi có một anh bạn rất thân.
Là anh nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ.
Ăn rất ngon.
Tôi học.
nói như nhiều cái
Món ăn rất ngon.
Nhưng mà sau này.
Thì khi con nó lớn lên.
Thì đến ngày Tết.
Vợ với con gái.
Lo chuyện này.
Thì mình lại.
Cũng chung tay.
Vì mình làm chuyện khác.
Ví dụ như.
Dọn dẹp nhà cửa.
Chuẩn bị Tết.
Nhưng tôi vẫn nhắc lại là.
Nhất là những đôi vợ chồng trẻ.
Thì cái việc.
Tôi không nghĩ là.
Không nên phân ra là.
Không nên coi.
Việc đó là của người phụ nữ.
Mà nên cùng.
Cả hai người cũng giúp vào cái công việc đó.
Thì nó sẽ vui vẻ.
Ngày Tết thì vai trò.
Của người đàn ông.
Cũng quan trọng lắm đấy.
Ạ. Vâng. Nhà em mà em gói bánh chưng. Vâng.
Mà không có chồng.
Em luộc giúp.
Thì cũng rất là khó khăn đấy.
Xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của hai vị khách mời.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ được thưởng thức.
Một mâm cỗ Tết.
Không phải là ở Hà Nội.
Hay là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mà đó là mâm cỗ Tết.
Của người Thái.
Ở huyện Quỳ Châu.
Tỉnh Nghệ An.
Nhắc đến miền Tây.
Của tỉnh Nghệ An.
Người ta không thể không nhắc đến.
Những lễ hội.
Mang đậm bản sắc văn hóa.
Như lễ hội sang khan.
Lễ hội Hang Bua.
Gắn liền với các cộng đồng dân tộc.
Đang sinh sống tại đây.
Như người Thái.
Người Khơ Mú.
Phú.
Với dân tộc Thái nói riêng.
Và các dân tộc trên địa bàn nói chung.
Tết cổ truyền.
Không chỉ là dịp để nghỉ ngơi.
Mà còn là dịp để họ giới thiệu.
Những tinh túy ẩm thực.
Của dân tộc mình.
Mâm cơm Tết của người Thái.
Ở huyện Quỳ Châu.
Không chỉ đơn thuần là mâm cơm.
Để cả gia đình cùng xung họp.
Mà còn mang nhiều ý nghĩa.
Đối với đồng bào dân tộc Thái.
Quỳ Châu của chúng tôi ấy thì.
Vào những ngày lễ Tết.
Đặc biệt là ngày mùng 1.
Thì thường là có cái mâm cúng rất là đặc trưng và đặc sắc.
Với nhiều món rất là ngon.
Đó là của con cháu đồng bào người Thái.
Muốn dâng lên ông bà tổ tiên.
Sau một năm lao động sản xuất vất vả.
Thứ nhất là để tỏ lòng biết ơn.
Và sau đó là.
Cũng như là để cầu mong.
Ông bà tổ tiên và các vị thần linh.
Phù hộ độ trì cho người dân.
Năm mưa thuận gió hòa.
Cây cối tốt tươi.
Và một ý nghĩa đặc biệt nữa.
Là cầu cho nhân khang.
Phật thịnh và người người vui sướng.
Và cái bản sắc đó thì đến ngày hôm nay.
Vẫn luôn được duy trì, bảo tồn.
Và ngày càng phát huy hơn nữa.
Các món ăn trong mâm cơm của người Thái.
Đều có hương vị đặc trưng.
Và mang một ý nghĩa riêng.
Nguyên liệu để chế biến các món ăn.
Đều được lấy từ tự nhiên.
Rất đơn giản.
Nhưng khi thưởng thức.
Đều rất thơm.
Ngon và lạ miệng.
Do đặc thù vùng cao.
Nên các món ăn của người Thái.
Thường là luộc và nướng.
Hoặc gác bếp để dành.
Trong mâm cơm Tết của người Thái.
Có sự xuất hiện của khá nhiều loại bánh.
Như bánh trưng vuông nhỏ.
Bánh tom pê.
Bánh sừng trâu.
Bánh rán mật.
Mỗi loại bánh lại có hương vị riêng.
Và mang những ý nghĩa khác nhau.
Trong bánh chưng thì có.
Nó tượng trưng cho.
cái bánh sửng trâu
tương trứng cho cái sương bo
Tượng trưng cho cái xương bò.
Bánh cơ tôm pê.
Tượng trưng cho chiếc cặp.
Của người dân lao động.
Người ta đi rừng.
Và trong đó thì có.
Tượng trưng cho chiếc gậy.
Chiếc bao dao.
Dù mang những ý nghĩa khác nhau.
Nhưng tự chung lại.
Các loại bánh thờ cúng.
Của người Thái nơi đây.
Gắn liền với hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Thể hiện sự trân trọng.
Biết ơn của bà con.
Đối với thiên nhiên.
Điều đặc biệt trong bữa cơm Tết của người Thái.
Là luôn phải có món cá.
Để thờ cúng thần sông.
Là món ăn chính trong mâm cơm.
Cá có thể chế biến làm món nướng.
Nhưng nhất thiết phải do chính người đàn ông trong nhà.
Tự tay đánh bắt mang về chế biến.
Ngày Tết là không thể thiếu được.
Cái món cá nướng.
Món cá nướng của người Thái.
Cũng vào ngày Tết á.
Tức là mùa màng được bội thu.
Đầy đủ, cá cũng nổi.
Cho nên là con trai phải bắt buộc.
Phải đi chạy.
Lấy cá ấy.
Ra ngoài sông.
Bắt đầu về nướng.
Để cúng tổ tiên.
Với lại làm cái hò mộc.
Món cá nướng.
Dùng để cảm ơn thần sông.
Cầu mong cho năm mới.
Bà con quăng lưới.
Sẽ được nhiều tôm.
Với những con cá to.
Sẽ được chế biến.
Làm món cá nướng.
Còn với những con cá nhỏ.
Sẽ dùng để làm món.
Họ Mọc.
Là món ăn chế biến từ cá.
Nhưng họ mọc.
Là sự kết hợp giữa gạo nếp.
Được giã nhỏ.
Sau đó trộn đều với gia vị.
Rau thơm và cá tép.
Đây là món ăn đặc trưng.
Và chỉ được làm trong dịp lễ Tết.
Hoặc những dịp đặc biệt của người Thái.
Bên cạnh những món ăn đặc trưng kể trên.
Mâm cơm Tết của người Thái.
Cũng không thiếu những món ăn.
Như thịt lợn, thịt gà, xôi.
Mâm cơm Tết sẽ được cúng vào ngày mùng 1 Tết.
Sau khi làm lễ cúng ông bà tổ tiên.
Cúng các vị thần.
Người chủ gia đình sẽ tập hợp con cháu.
Để phát lộc.
Và nói những lời chúc tốt đẹp.
Mong con cháu gặp nhiều may mắn trong năm mới.
Cho dù sự phát triển và giao lưu văn hóa mạnh mẽ.
Nhưng những món ăn truyền thống.
Của đồng bào dân tộc Thái.
Vào ngày Tết.
Vẫn luôn được lưu giữ.
Tạo nên nét riêng trong văn hóa ẩm thực của dân tộc.
Từ đó góp phần quan trọng.
Trong việc tạo nên sự phong phú.
Trong văn hóa ẩm thực.
Của cộng đồng các dân tộc.
Ở miền Tây Nghệ An nói riêng.
Và mảnh đất xứ Nghệ nói chung.
Để mỗi dịp Tết đến xuân.
Nhà nhà lại bập bùng ánh lửa.
Với những món ẩm thực.
Mang đậm hương vị ngày Tết cổ truyền dân tộc.
Chúng ta bên nhau, mời hỡi ai say sưa, mời hãy vui trong hội, ra đây quây quần múa vui liên hoan, ra đây múa cùng bên chung rượu cần, tiếng lầm.
Thưa quý vị.
Chúng ta đang sống trong những thời khắc.
Của năm mới Đinh Dậu.
Và thật thiếu sót.
Nếu như không nhắc đến linh vật của năm nay, năm con gà. Thưa nghệ sĩ nhân dân Lan Hương.
Không biết là trong gia.
Đình chị có vật dụng nào có hình con gà năm nay không ạ?
Hiện tại thì không có.
Mà tôi có một bức tranh con gà.
Nhưng mà từ cái năm trước.
Từ cái năm trước.
Năm nay thì không có một cái linh vật gì.
Thực sự ra là mỗi một năm.
Đều có một cái.
Gọi là một cái năm con giáp.
Thì đều có những cái con vật.
Như là linh vật.
Nhưng mà chúng tôi thì tôi nghĩ là chúng ta cũng không nên.
Nên quá câu nệ vào cái đó.
Mà nhiều nhà lại cứ phải sắm bằng được.
Những các cái vật dụng có hình con gà.
Nếu có thì tốt.
Mà có thì nó vui thôi.
Tôi nghĩ là như thế chứ đừng quá câu nệ vào cái việc đó.
Đúng như nghệ sĩ nhân dân Lan Hương.
Vừa mới chia sẻ.
Tức là cũng có rất là nhiều gia đình.
Vì họ mong muốn năm mới có nhiều điều tốt đẹp.
Cho nên là ở trong nhà.
Thì có rất là nhiều linh vật hình con gà.
Thế nhưng không biết được rằng là.
Họ mong muốn gửi gắm điều gì?
Vào hình linh vật đấy.
Cũng có thể người ta mong muốn.
Những cái điều may mắn.
Hầu như đã để những cái linh vật đấy.
Thì họ phải nghĩ đến những cái điều.
Mà cái linh vật đó đem lại.
Những cái điều may mắn.
Những cái điều tốt đẹp.
Đôi khi cái niềm tin của họ nó không vững.
Thì họ phải tìm niềm tin ở những cái chỗ khác.
Nhưng còn một cái điều nữa.
Mà chúng ta không nên lên.
Quy kết về cái chuyện đó.
Tức là đôi khi.
Thí dụ sưu tập những các cái.
Hình con gà chẳng hạn.
Đó là một cái thú vui về thẩm mỹ.
Sưu tập để.
Thấy được là nó rất là đẹp.
Và nó có rất là nhiều.
Những các cái hình hài mà.
Rất là đáng ngưỡng mộ.
Và nó thể hiện.
Cái khí phách của từng cái con vật.
Ví dụ năm con ngựa cũng có rất là nhiều.
Những cái con ngựa ở những cái trạng thái rất là đẹp.
Và năm con gà cũng như vậy.
Thế thì đôi khi.
Họ thích những cái biểu tượng như thế.
Ví dụ như con gà đang ấp trứng.
Thì con gà đang đẻ trứng.
Rồi có khi có những cái con gà trống rất là hiên ngang.
Ví dụ như thế.
Thực sự đứng về mặt thẩm mỹ.
Để trưng bày, để bày biện trong gia đình.
Để làm một cái vật trang trí.
Thì tôi hoàn toàn ủng hộ và thấy rất là thích.
Nếu có điều kiện thì cũng nên.
Cũng nên sắm sửa nếu.
Để bày biện, để làm vật trang trí.
Trong nhà thôi.
Thì cái đó hoàn toàn là rất là được.
Rất là hoan nghênh ấy.
Tôi nghĩ là như vậy.
Chứ không có nghĩa là vì như thế mà quy kết cho họ là.
Vì họ tin tưởng hoặc là chị họ mong cái gì.
Đôi khi nó chỉ là giá trị thẩm mỹ thôi nhá.
Giá trị về nghệ thuật.
Giá trị về nghệ thuật.
Ở những cái hình đó.
Cũng phải công nhận là nhiều nhà sản xuất họ thông minh.
Những nhà gọi là.
Thiết kế mỹ thuật.
Họ thể hiện cái sự sáng tạo của họ.
trong những cái tháp phẩm nghệ thuật như thế
Thì mình cũng phải ghi nhận.
Ngay từ xa xưa đó là cái con gà nó đã có một cái vị trí.
Rất quan trọng trên cái nền nông nghiệp của chúng ta.
Từ cái con gà rừng đã thuần hóa.
Được cái con gà nhà.
Và chính vì vậy mà.
Trong các cái di chỉ khảo cổ chúng tôi đào được.
Cái xương gà.
Ngay cái con gà nó còn quan trọng ngay cho chúng ta xem.
Cái truyền thuyết về Sơn Tinh Thủy Tinh đấy.
Khi mà vua Hùng.
Kén chọn rể đấy.
Thì phải nói là để kén răng để cho mỹ nương.
Thì ông bật ra.
Đặt ra những cái tiêu chuẩn là.
Phải gồm có.
Voi chín ngà, gà chín cựa, đúng không?
Ngựa chín hồng mao để đặt.
Để nói lên là một trong ba cái vật.
Mà vua Hùng cũng đưa ra.
Để mà kén rể của mình.
Thì tôi thấy cái con gà.
Nó đã đi vào trong cái văn hóa của chúng ta.
Từ xa xưa rồi.
Gần gũi với cuộc sống và là một biểu tượng giàu ý nghĩa.
Con gà từ lâu đã xuất hiện.
Trong nhiều thành tố của văn hóa Việt.
Ngay sau đây xin mời quý vị đến với một loại hình.
Còn ít được biết tới.
Đối với nhiều người.
Đó chính là thế võ gà nơi sơn cước. Trải qua quá trình gian khổ dựng nước và giữ nước.
Cồng chiêng và văn hóa cồng chiêng là tài sản vô giá.
Âm nhạc cồng chiêng Tây Nguyên không những là một giá trị nghệ thuật.
Đã từ lâu được khẳng định trong đời sống xã hội.
Mà còn là kết tinh của hồn thiêng sông núi qua bao thế hệ.
Cổng chiêng Tây Nguyên không chỉ có ý nghĩa về mặt vật chất.
Cũng như những giá trị về nghệ thuật đơn thuần.
Mà nó còn là tiếng nói của con người, của thần linh.
Theo quan niệm vạn vật hữu linh.
Không khí mùa xuân.
Đang tràn ngập trên mọi nẻo đường của núi rừng Tây Nguyên hùng vĩ.
Tràn vào các buôn làng với rực rỡ cờ hoa.
Phố núi Pleiku hiền hòa và dịu dàng khoe sắc.
Thưa chị, được biết là Tây Nguyên có một loài hoa rất đặc trưng, đó là hoa cúc quỳ.
Thì xin chị có thể giới thiệu đôi nét về cái loài hoa này.
Và ý nghĩa vì sao mà được đặt một cái tên rất là hay Đóa Hoa Cúc Quỳ được không chị?
Lần đầu tiên em đến Tây Nguyên.
Em sẽ chết mê chết mệt với cái hoa cúc quỳ này.
Đây cũng là một trong những cái loài hoa.
Cũng có thể nói là chính là lịch của người Tây Nguyên.
Người Jrai sống ở Tây Nguyên họ không có lịch.
Cũng không biết là khi nào mình sinh.
Và cũng không có ngày tháng.
Và người ta chỉ biết rằng là hoa cúc quỳ này là nó đã kết thúc.
Và là khi hoa cúc quỳ nở rộ.
Ở khắp nơi trên vùng đất Tây Nguyên.
Thì nó để kết thúc một mùa khô và chuyển sang một mùa mưa.
Đây cũng là một trong những cái loài hoa mà nói về một cô gái của Tây Nguyên.
Ngày xưa và người dân tộc Jrai của H'Lê gọi cái hoa này là Pnga Ang.
Bơnga chính là hoa.
Còn An nghĩa là kiêu ngạo.
Bởi vì theo chế độ mẫu hệ.
Cho nên người phụ nữ này muốn cầu hôn với người đàn ông của mình.
Nhưng mà có một người đàn ông khác của cái buôn làng khác.
Lại thích cô gái đấy.
Vì cô gái này nó thật sự là rất là đẹp.
Đẹp nghiêng thành đổ nước.
Nhưng mà cô không chịu.
Bởi vì cô đã đính ước với một người đàn ông của mình đã chọn rồi.
Nhưng mà mãi về sau.
Người đàn ông của cái ban làng khác.
Thì tới họ cầu xin.
Và cô không chịu và từ chối.
Và chính vì vậy khi cô đã ngất lịm đi.
Và cô có dặn rằng là.
Khi nào mà cảm thấy một vùng đất đó.
Sống và có một cái loài hoa mọc lên.
Đó chính là.
Là cô ta muốn nhắc nhở.
Thanh niên nam nữ trong buôn làng đó.
Phải trở nên hăng hái.
Người thì biết đi săn, người thì biết dệt vải.
Và người thì nhớ.
Đó chính là tình yêu không thay đổi.
Là chế độ mẫu hệ của người Tây Nguyên.
Mùa xuân đã khoác lên thành phố.
Một bộ trang phục.
Mới, rực rỡ và sang trọng hơn.
Tây Nguyên ngày nay.
Đã khởi sắc với diện mạo mới.
Cho thấy cuộc sống của người dân.
Ngày một giàu có hơn.
Đồng bào Tây Nguyên đặc biệt.
Coi trọng âm nhạc.
Bởi âm nhạc sẽ thay họ nói lên được.
Tinh thần phóng khoáng và giạt rào.
Sức sống của mình.
Tại huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai.
Những ngày này, tiếng đàn gong vang lên.
Không dứt khắp buôn làng.
Không khí Tết như càng tưng bừng.
Càng đắm say hơn.
Với tiếng đàn gong gọi mùa xuân mới.
Trong đất trời Tây Nguyên.
Tinh ninh hay teng neng.
Là những cái tên khác.
Mà người Ba Na gọi đàn gong.
Nhưng cái tên đàn gong.
Đã trở nên quen thuộc hơn cả.
Với đồng bào vùng Bắc Tây Nguyên.
Nhất là với người Jrai.
Âm thanh đàn gong như cách nói.
Của đồng bào nơi đây.
Lúc dạo dực như tiếng chim chơ rao.
Da diết như con thú hoang gọi bầy.
Lúc êm đềm như buổi chiều Tây Nguyên.
Dần tắt nắng.
Khi gào thét như thác bọt tung trắng đại ngàn.
Khi lại hiền dịu.
Như róc rách suối chảy.
Quý vị và các bạn thân mến.
Âm nhạc chính là món ăn tinh thần đối với tất cả mọi người.
Đặc biệt là đối với các đồng bào dân tộc Tây Nguyên.
Âm nhạc chính là sợi dây tinh thần.
Gắn kết các đồng bào dân tộc lại với nhau.
Hiện tôi đang đứng tại xã Ia Kao.
Huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai.
Nói đến mảnh đất này thì ai cũng nghĩ đến.
Âm nhạc cồng chiêng nhưng ít.
Ai biết được rằng cũng có một thứ nhạc cụ.
Cũng được rất nhiều người dân yêu thích.
Đó chính là đàn gong.
Bên cạnh tôi là chị Hờ Lê.
Xin chị sẽ giới thiệu đôi nét về thứ nhạc cụ độc trưng.
Và rất độc đáo của dân tộc Tây Nguyên.
Người dân Tây Nguyên của tôi.
Sống không thể nào thiếu âm nhạc.
Ngoài cồng chiêng.
Ngoài tơ rưng.
Ngoài đàn Kani.
Còn có đàn con.
Và đàn gong này người dân tự làm.
Nhưng mà nhiên liệu tự làm đàn gong này.
Chính là những cái cây lồ ô.
Được mọc ở trong rừng.
Rất tự nhiên.
Và họ đưa về.
Và trong một cái thời gian mà họ đưa về.
Họ phải ngâm cái ống này.
Để nó không có độ co giãn.
Mỗi khi người ta đi lên nương, lên rẫy.
Người ta dùng trái bầu này để đựng nước.
Còn ngoài đựng nước ra.
Cái bầu này còn dùng để hốc cơm.
Thì sau đấy người dân không dừng lại ở đấy.
Mà người ta lại đưa về.
Sử dụng luôn.
Đó chính là ống để làm đàn gong.
Cũng bởi âm thanh đa dạng ấy.
Mà đàn gong được người Gia Rai sử dụng.
Để chơi độc tấu.
Hoặc cũng có thể dùng để đệm cho nhau hát.
Đặc biệt là những bài hát dân ca Dơ Rai.
Trong những dịp vui.
Tiếng đàn gong.
Đã tạo nên niềm vui.
Sự hứng khởi.
Đã cố kết mọi người lại gần nhau hơn.
Chính điều đó tạo nên không khí của ngày Tết.
Cái Tết của cả buôn làng.
Của cả cộng đồng Tây Nguyên.
Để giai điệu của mùa xuân.
Được ngân lên tha thiết hơn.
Âm hưởng của núi rừng mãi vang vọng.
Chúng tôi tìm đến một nghệ nhân.
Đã dành chọn cuộc đời cho việc bảo tồn.
Các loại hình văn hóa đặc sắc.
Của người Jrai.
người dơ rai
Nghệ nhân So Now.
Là người tâm huyết và đam mê với việc chế tác.
Sưu tầm các loại nhạc cụ.
Của các dân tộc trên vùng đất này.
Ngoài dàn cồng chiêng.
Nghệ nhân Ksor Gnau còn sưu tầm.
Các loại nhạc cụ khác.
Trong đó có đàn gong.
Đàn gong xuất hiện cách đây từ rất lâu.
Nhạc cụ này.
chính là những loại nhạc cụ
Của trái tim người con trai.
Mỗi khi có tình cảm với một người con gái nào đó.
Khi phải lòng yêu thương một ai đó.
Chàng trai sẽ dùng cây đàn này.
Tìm đến gần nhà cô gái.
Mỗi khi muốn thể hiện tình cảm của mình.
Tiếng đàn thánh thót trong đêm trăng.
Bên ô cửa sổ.
Để nói lên cảm xúc yêu thương.
Nồng nàn của người đang yêu.
Đàn gong là lời tự tình.
Là tiếng hát.
Lẫn trong nhịp đập của con tim.
Vì vậy, cây đàn này.
Còn được gọi là cây đàn của tình yêu. Hồi xưa đó tôi đang hâm mộ nha, con đàn con là từ 12 tuổi hồi xưa đó. Tôi thấy là mấy ông già, bà già hồi xưa là đánh rất hay, nhưng mà tôi có cách tôi tập như thế nào, từ từ từ từ tới là 16, 17 tuổi là nhưng mà tôi đã chuẩn rồi, đã chuẩn rồi.

Là người sưu tầm các loại tượng nhà mồ rất độc đáo và khác biệt của các dân tộc Tây Nguyên. Tượng nhà mồ chính là tình cảm gắn kết giữa người sống với người đã mất. Ở đó ta thấy nỗi buồn biệt ly với.
Những vẻ mặt buồn rầu khôn xiết, ta thấy.
Cảm của người sống được chắt lọc và thấm.
Đẫm trong từng chi tiết trên bức tượng. Tượng nhà Mồ rất đơn giản nhưng lại sâu sắc ở chỗ chỉ có.
Những người trong gia đình, những người có tình cảm mật thiết với nhau mới đủ sức diễn tả các cung bậc tình cảm trên từng chi tiết của bức tượng. Người khác.
Có thể tạc ra tượng, nhưng rất khó có được cảm xúc cho bức tượng đó. Cùng với đàn gong, nghệ nhân So Nao còn sưu tầm được 36 chiếc cầu.
Chiêng. Ông say mê và không ngừng tìm kiếm, lưu giữ và bổ sung các loại nhạc cụ vào bảo tàng tư nhân của mình. Ông có.
Chúng như những báu vật. Tạm biệt nghệ nhân So Knao, tạm biệt thành phố Pleiku thanh bình và xinh đẹp. Trong chuyến du xuân đầy màu sắc và vô cùng thú vị.

để nói lên cảm xúc yêu thương
Tuyền Lâm, Pren đến các công trình kiến trúc đặc sắc như Đà Lạt Sử Quán, công.
Viên hoa mỗi ngày có hàng ngàn lượt khách đến thưởng ngoạn phong cảnh. Vườn hoa Đà Lạt.
Nằm ở phía bắc của Hồ Xuân Hương, trên thung lũng của đồi Cú. Trước đây.
Viên hoa Đà Lạt có tên là Bích Câu. Hiện nay diện tích của công viên hoa được mở rộng tới 7.000 m2. Công viên.